Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa thống nhất nội dung đề án không tổ chức Hội đồng nhân dân quận phường.
Đồng thời giao Sở Nội vụ thành phố tiếp tục bổ sung và hoàn chỉnh đề án.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Nội vụ tiếp tục bổ sung, hoàn chỉnh, tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Lấy ý kiến góp ý của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố đối với đề án không tổ chức Hội đồng Nhân dân quận, phường.
Tại thành phố. Đề án này sẽ được báo cáo lên Ban Thường vụ Thành ủy trong tháng 6 này.
Trước khi trình Trung ương. Trước đó vào đầu tháng 3 năm 2020, Sở Nội vụ Tp Hcm đã có tờ trình.
Gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố dự thảo văn bản kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Chấp thuận cho Hồ Chí Minh xây dựng đề án không tổ chức Hội đồng Nhân dân quận và phường.